Lễ khai mạc chương trình khai trương mùa du lịch biển Đà Nẵng do Ban Quản lý Bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã được tổ chức.
Đây là sự kiện thường niên tổ chức vào dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 nhằm phục vụ người dân và du khách.
Năm nay, bên cạnh việc duy trì chuỗi hoạt động đặc trưng như ca nhạc hàng đêm, trưng bày ảnh đa dạng sinh học Sơn Trà.
Khu lưu niệm ẩm thực, thả diều nghệ thuật, cuộc thi đắp tượng cát, các khu vực check-in, thuyền thúng, ván lướt, không gian sắp đặt đèn lồng trong chóng.
Còn có nhiều hoạt động khác như tuyên truyền bảo vệ môi trường, quảng bá du lịch tại bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Với các năm thì khai trương mùa du lịch biển năm nay có những điểm nét riêng.
Đó là chúng ta kết hợp với cái cuộc vận động về môi trường, nói không với rác thải nhựa và túi ni lông trên tại các bờ biển và bán đảo Sơn Trà.
Thì thông qua cái chương trình này thì chúng tôi muốn là quảng bá cái hình ảnh biển Đà Nẵng xanh sạch đẹp đến với du khách.
Đồng thời là tổ chức các hoạt động về môi trường, ví dụ như là một cái điểm mà các tổ chức thanh niên lượm rác ở các nơi về.
Hình thành nên một cụm tượng cá voi vượt sóng và thông qua cụm vật dụng mà được trang trí bởi các cái chất thải mà thu gom về.
Thì được trưng bày ở trên công viên này sẽ giúp là.
Góp phần nâng cao nhận thức cho du khách cũng như người dân.
Tất cả mọi người đều chung tay để góp cho cái môi trường xanh sạch đẹp bằng những cái công việc cụ thể.
Ví dụ như là làm sạch cái môi trường mình đang sinh sống.
Cái thứ hai nữa là về phần rác thải thì mình cũng có cái ý thức là thu gom cho nó sạch sẽ.

Cùng với đó, nhiều hoạt động vui chơi giải trí hấp dẫn du khách đã được tổ chức như chương trình nhặt rác trao yêu thương.
Đổi rác lấy cây xanh, diễu hành xe đạp, xích lô, xe điện bảo vệ môi trường biển Đà Nẵng, không túi ni lông, không khói thuốc, hội thi bơi cho người yêu biển.
Sự kiện sẽ kéo dài trong một tuần, từ ngày 26 đến ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.